Tính từ 18 h ngày 17 tháng 11 cho đến 18 h ngày 18 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 12 ca mắc COVID-19 mới, đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên con số 1.300 ca.
Tính từ 18 giờ ngày 17 tháng 11 đến 18 giờ ngày 18 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 12 ca mắc COVID-19 mới đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.300
Trong đó, số ca điều trị khỏi hiện là 1.124 ca, số ca còn đang điều trị là 141 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.399 người.